Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết là việc tiêm vaccine cho trẻ dự kiến tiến hành từ đầu tháng 11 tới đây.
Vaccine tiêm cho trẻ em tại Việt Nam là Pfizer đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Và trong ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thí điểm tiêm vaccine cho trẻ em tại huyện Củ Chi và quận 1.
Theo đó, tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 sẽ được thực hiện với trẻ em ở độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Sau đó sẽ hạ thấp dần độ tuổi.
Cha mẹ, người giám hộ cần ký phiếu đồng ý tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em được triển khai tương tự như chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong thời gian vừa qua với các điểm tiêm tại trạm y tế xã phường, các trường học, các trung tâm y tế và các bệnh viện.
Đối với một số trẻ có bệnh nền béo phì.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh, yêu cầu hàng đầu trong tổ chức tiêm chủng cho trẻ em là bảo đảm an toàn.
Đồng thời yêu cầu Sở Y tế các địa phương tăng cường theo dõi phản ứng sau tiêm để kịp thời hỗ trợ xử lý theo đúng quy định của Bộ Y tế.